Trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai và người lớn tuổi là những đối tượng không nên xem nhẹ chứng bệnh nhiễm trùng hô hấp này.
Đặc biệt gần đây, tại các địa phương, số lượng người mắc cúm A tăng nhanh, thậm chí tạo thành các ổ dịch, chuỗi lây nhiễm.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về triệu chứng nhận biết, cách chăm sóc người bệnh và phương pháp phòng bệnh cúm mùa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vâng thưa bác sĩ, thời điểm gần đây thì chúng ta ghi nhận rất là nhiều ca mắc bệnh cúm mùa. Vậy đâu là triệu chứng của bệnh cúm mùa thưa bác sĩ?
Và nếu không điều trị kịp thời thì có thể gây ra những nguy hiểm như thế nào đối với sức khỏe của người bệnh?
Cúm mùa là một bệnh nhiễm trùng hô hấp cấp tính, bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Bệnh thường xảy ra vào mùa đông xuân. Khi bệnh lây truyền từ khi thông qua giọt bắn khi tiếp xúc qua đường hô hấp, khi người ta nói chuyện này, ho hoặc hắt hơi.
Ở tại Việt Nam thì các chủng virus gây bệnh cúm mùa thường gặp là cúm A, H1N1, H3N2 và cúm B.
Bệnh thường tiến triển là thường lành tính, nhưng mà cũng có một số bệnh nhân có thể gặp trường hợp nặng như kiểu viêm phổi nặng này hoặc là suy đa phủ tạng dẫn tới tử vong.
Ở một số bệnh nhân có bệnh lý mãn tính như bệnh lý mắc các bệnh lý ung thư này, bệnh lý tim mạch, bệnh lý hô hấp này thì cũng có nguy cơ bệnh tiến triển nặng, hoặc là những người già trên 65 tuổi, trẻ em dưới 5 tuổi, phụ nữ có thai.
Theo như Tổ chức Y tế Thế giới thì ước tính khoảng mỗi năm sẽ có khoảng 3 đến 5 triệu ca cúm nặng.
Các trường hợp tử vong do hô hấp liên quan đến cúm chiếm khoảng 2% tỷ lệ tử vong do bệnh hô hấp trên toàn cầu.